Trưa ngày 11 tháng 4, ba thuyền viên của tàu Thành Công 98 đã bị chết ngạt trong khoang tàu chứa mật mía khi vào khoang tàu để làm hàng tại Tân Cảng miền Trung, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Theo thông tin ban đầu, tàu Thành Công 98 cập cảng Tân Cảng miền Trung vào 8 giờ sáng ngày 11 tháng 4. Đến khoảng 12 giờ cùng ngày, tàu bắt đầu làm hàng.
Lúc này một thuyền viên vào khoang chứa mật mía và bị bất tỉnh. Tiếp đó hai người khác tới ứng cứu nạn nhân cũng đều bị ngạt.
Khi lực lượng cảng vụ Quy Nhơn và cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn tỉnh Bình Định đưa được nạn nhân ra ngoài thì cả ba đã tử vong.
Ba nạn nhân được xác định là thủy thủ Nguyễn Đức Quân, 27 tuổi, và Phạm Trọng Hòa, 34 tuổi, và thợ máy Bách Văn Sáu, 26 tuổi, cùng quê Thanh Hóa.
Các cơ quan chức năng tỉnh Bình Định đang khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng này.